Tiếp tục phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật quản lý ngoại thương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên làm việc sáng nay, một trong những quy định trong dự án luật quản lý ngoại thương được các đại biểu quan tâm.
Đó là các biện pháp phòng vệ thương mại được quy định thế nào.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, Ủy ban này đề nghị rà soát quy định.
Do Bộ trưởng Bộ Công Thương quyết định thành lập và quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức.
Bộ máy của cơ quan điều tra phòng vệ thương mại, bảo đảm phù hợp với thẩm quyền quy định tại Luật Tổ chức Chính phủ.
Đồng thời đề nghị giao chính phủ quyết định thành lập Hội đồng phòng vệ thương mại tại Điều 75 dự thảo luật.
Qua thảo luận, đa số đại biểu nhất trí với việc thành lập hội đồng này.
Tuy nhiên, các đại biểu đề nghị cần làm rõ hơn về quyền hạn chức năng của hội đồng này.
Khi xảy ra tranh chấp, bán phá giá thì hội đồng này sẽ làm gì để bảo vệ quyền lợi của doanh nghiệp trong nước?
Ngoài việc làm rõ các biện pháp phòng vệ thương mại khi các doanh nghiệp ra nước ngoài.
Một số đại biểu cũng đề nghị cần ban hành điều khoản để xử lý vấn đề các doanh nghiệp trong nước thu mua, hạ giá, cạnh tranh nhau tại thị trường thế giới.